Cùng với đó là những cảnh báo về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong nửa tháng trở lại đây trên cả nước, các cơ quan chức năng đã phát hiện, bắt giữ và xử lý rất nhiều vụ việc nhập lậu thực phẩm bẩn, thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Và vụ việc mới nhất được truyền hình nhân dân ghi nhận vào sáng nay ngày 6 tháng 12 khi đoàn kiểm tra liên ngành số 1 thành phố Hà Nội đã phát hiện và tạm giữ một xe tải chở gần 4 tấn trái cây không rõ nguồn gốc đang trên đường vận chuyển về chợ Long Biên, Hà Nội để tiêu thụ.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 6 tháng 12, chiếc xe chở trái cây này đang di chuyển từ hướng Bắc Giang đến địa bàn quận Long Biên thì bị đoàn kiểm tra phát hiện và bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Quang trú tại Lạng Giang, Bắc Giang đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ cũng như giấy kiểm dịch của lô hàng.
Tài xế khai nhận toàn bộ số hoa quả trên được các chủ hàng thuê chở với chi phí 1 triệu đồng trên một chuyến.
Khi tới chợ hoa quả Long Biên sẽ có người đến nhận.
Thống kê cho thấy số lượng hàng lên tới 200 thùng, tương đương gần 4 tấn, chủ yếu là lê, trên các thùng hàng có in nhãn mác chữ Trung Quốc.
Đoàn kiểm tra liên ngành khẳng định để phát hiện được lô hàng trên, lực lượng chức năng đã phải theo dõi nhiều ngày, sau đó chọn thời điểm kiểm tra và bắt giữ, tránh hàng hóa có thể đưa về các chợ đầu mối và tẩu tán đi các nơi tiêu thụ, gây hại cho người tiêu dùng.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, toàn bộ lô hàng trên đã được đoàn liên ngành đưa đi tiêu hủy theo đúng quy định của pháp luật.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 5 tháng 12, Công an huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 14P.
Do Đỗ Ngọc Tình điều khiển đang chở 1 tấn cá chim được đựng trong các thùng xốp, không giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có giấy chứng nhận bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tài xế khai nhận được một đối tượng không rõ địa chỉ thuê vận chuyển số cá chim trên từ Móng Cái về Hải Phòng tiêu thụ.
Cũng trong ngày 5 tháng 12, vào khoảng 10 giờ 30 phút, tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện Hải Hà đã phát hiện và bắt giữ 1,8 tấn cam không rõ nguồn gốc xuất xứ khi kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 14L 8086 đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 18A.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Ngô Đức Tâm cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Ngày 28 tháng 11, lực lượng Phú Lộc đã phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 75C 04649.
Do tài xế Nguyễn Ga sinh năm 1988, trú tại khu vực 4, phường Hương Sơ, thành phố Huế, chở hơn 1,5 tấn nội tạng động vật không rõ nguồn gốc.
Các thùng xốp nội tạng này đã bốc mùi hôi thối, được ngụy trang rất kín đáo dưới các thùng gạch men.
Tài xế Ga không xuất trình được giấy tờ liên quan chứng minh lô hàng và khai nhận vận chuyển thuê số nội tạng trên cho một người từ chợ Cồn, thành phố Đà Nẵng đưa ra Huế để tiêu thụ.
Trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc đã lập biên bản vi phạm và bàn giao cho công an huyện Phú Lộc để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định.